Từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 18 tháng 2, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra, giám sát, xử lý tổng cộng gần 4.600 vụ liên quan đến mua bán trang thiết bị y tế phòng dịch.
Theo báo cáo của lực lượng quản lý thị trường các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ sở kinh doanh cơ bản đã chấp hành nghiêm việc niêm yết giá và bán theo giá niêm yết.
Tuy nhiên do nguồn hàng cung cấp còn hạn chế, dẫn đến tình trạng khan hiếm các loại hàng hóa phục vụ phòng chống dịch bệnh, nhất là mặt hàng khẩu trang y tế.
Trong ngày 17 tháng 2, đội quản lý thị trường số 6 Cục Quản lý thị trường tỉnh Thái Bình đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Medicorea.
Tổng số tiền là 40 triệu đồng đối với hành vi vi phạm sản xuất nước rửa tay khô Osama Sico là chế phẩm diệt khuẩn chưa có số đăng ký lưu hành, hàng hóa chưa đủ điều kiện, chưa được phép lưu hành.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy 500 chai nước rửa tay khô nhãn hiệu Osama Sico loại 300 ml.
Tính riêng trong ngày 18 tháng 2 năm 2020, lực lượng quản lý thị trường các tỉnh đã kiểm tra và giám sát 91 vụ, xử lý 12 vụ, xử phạt 61 triệu 800 nghìn đồng.
Như vậy, từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 18 tháng 2, số vụ kiểm tra giám sát xử lý của lực lượng quản lý thị trường là 4.592 vụ.